Sau mưa lũ kéo dài, đời sống người dân gặp nhiều khó khăn trong việc sản xuất nông nghiệp do thiếu cây, con giống.
Nhằm nhanh chóng khắc phục hậu quả sau các đợt mưa lũ vừa qua.
Ngành nông nghiệp Quảng Bình đang tập trung hướng dẫn, hỗ trợ người dân phục hồi sản xuất, sớm ổn định cuộc sống.
Trên mảnh vườn vừa xuống nước, ông Võ Minh Nết, xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang khẩn trương chăm sóc vườn rau ngắn ngày để kịp thu hoạch.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, vườn hoa màu của ông đã phải xuống giống 3 lần vì mưa bão liên tiếp.
Đợt mưa lũ kéo dài trong thời gian vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp.
Ước tính trên 1.700 tỷ đồng.
Các nguồn cây con giống hầu như đã bị mưa lũ làm hư hỏng hoặc cuốn trôi.
Việc khôi phục lại sản xuất nông nghiệp của bà con gặp nhiều khó khăn.
Nếu trong một thời gian dài mà người dân không có rau ăn thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như các cái bệnh tật.
Vì vậy chúng tôi đã kêu gọi sự hỗ trợ từ Bộ Nông nghiệp với sự hỗ trợ 4,2 tấn giống rau và 5 tấn giống ngô nếp ngắn ngày.
Thì chúng tôi đã phân về cho các địa phương và hiện nay một số địa phương đã tranh thủ cái thời tiết nắng ráo.
Làm đất và đã gieo trồng một số loài rau.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương hỗ trợ người dân.
Khôi phục lại sản xuất nông nghiệp, tập trung phát triển các loại rau màu ngắn ngày.
Đồng thời đang đề xuất Trung ương hỗ trợ cây con giống và lên kế hoạch sản xuất vụ đông xuân trong thời gian sớm nhất.